Các đồng chí và các bạn đang theo dõi.
Bản tin Nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay ngày 22 tháng 6 có những nội dung đáng chú ý sau đây. Chính thức công bố vận hành hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân. Thêm 100 ca mắc COVID-19 trong ngày, thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu người dân khai báo y tế điện tử từ ngày 24 tháng 6.
Công an thành phố Hải Phòng phá chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết xây dựng triển khai dự án cơ sở.
Dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, công bố vận hành chính thức hệ thống từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh đây là điểm nhấn quan trọng, là một bước tiến trong tiến trình đổi mới quản trị quốc gia theo hướng hiện đại.
Nhưng phát huy hiệu quả thật tốt các cơ sở dữ liệu này để người dân và doanh nghiệp được thụ hưởng thật mới là điều mong mỏi của Đảng, Nhà nước, sự trông đợi và kỳ vọng của xã hội và toàn thể nhân dân.
Cùng dự hội nghị sáng nay có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan trung ương.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
về phía bộ công an có đại tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an các đồng chí trong đảng ủy công an nguyên lãnh đạo bộ công an nguyên lãnh đạo bộ công an
Với tinh thần vừa chạy vừa xếp hàng. Chỉ trong thời gian hơn một năm với tinh thần khẩn trương, cấp bách, trải qua 3 giai đoạn với từng bước đi cụ thể, Bộ Công an đã xây dựng thành công hai dự án vào trước ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Dù là hai dự án độc lập, Bộ Công an đã chỉ đạo lồng ghép tối đa hai dự án để đảm bảo đồng bộ, tránh lãng phí, qua đó giảm được mức dự toán so với ban đầu hơn 1.000 tỷ đồng.
Đến nay đã thu thập và đồng bộ vào hệ thống hơn 98 triệu nhân khẩu, qua đó đã đồng loạt tiến hành cấp mã số định danh cho công dân trên toàn quốc vào ngày 18 tháng 6 năm 2021.
Đây là cơ sở quan trọng để xác lập danh tính điện tử của công dân, góp phần thực hiện chuyển đổi số quốc gia.
Từ ngày 1 tháng 3 năm 2021 đến nay, toàn quốc đã thu nhận được trên 54 triệu hồ sơ để cấp thẻ căn cước, hoàn thành vượt mục tiêu đề ra trước một tháng so với kế hoạch.
Công tác bảo mật, đảm bảo an ninh, an toàn, đáp ứng yêu cầu an toàn thông tin cấp độ 4 và các phương án bảo mật đã được bố trí từ trung ương đến cấp xã.
Bộ Công an đã tiến hành chạy thử nghiệm kết nối tích hợp dịch vụ chia sẻ với các bộ ngành địa phương, thử nghiệm kết nối các dịch vụ trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã sẵn sàng chia sẻ và kết nối, đáp ứng các yêu cầu xây dựng chính phủ điện tử.
tại hội nghị thủ tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng chính phủ phạm minh chính đại tướng ch
Quản lý công dân từ thủ công sang hiện đại, quản lý dân cư thông qua mã định danh cá nhân.
Đặc biệt, dù đặt trong bối cảnh có nhiều khó khăn do đại dịch Covid-19, lực lượng công an.
Cùng lúc phải triển khai nhiều nhiệm vụ, tổ chức thành công Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và.
Đại hội Đảng các cấp, bầu cử Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp, lực lượng công an đã triển khai.
Song hành và đạt được nhiều kết quả thắng lợi của hai dự án quan trọng này.
Một cái bài học kinh nghiệm rút ra là càng khó khăn thách thức thì lại biến nó trở thành động lực.
Để chúng ta phấn đấu, khẳng định và trưởng thành. Khắc phục tình trạng thiếu thống nhất trong quản lý.
Thông tin cơ bản của công dân giữa các ngành, các cấp, tiết kiệm thời gian, công sức.
Cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành tạo điều kiện thuận lợi để triển khai các dịch vụ công trực tuyến, đồng thời cũng góp phần đổi mới.
Công tác quản lý con người, quản lý nhà nước về an ninh trật tự theo hướng hiện đại, hỗ trợ đắc lực.
Cho nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên, an toàn, an dân.
Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao việc Bộ Công an đúc rút ra 6 bài học kinh nghiệm.
Nhất là những bài học về sự quyết tâm, quyết liệt trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Điều hành và tổ chức thực hiện.
Sự thống nhất về nhận thức từ trung ương tới cơ sở.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp lần thứ tư, việc đổi mới quản trị quốc gia theo hướng hiện đại.
Đẩy mạnh chuyển đổi số, đổi mới sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ là một xu thế tất yếu.
Nghị quyết số 50 của Chính phủ và chiến lược phát triển chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số giai đoạn 2021-2025.
Định hướng đến năm 2030 cũng xác định dữ liệu về dân cư, đất đai, doanh nghiệp là dữ liệu trụ cột.
Cốt lõi cần phải hoàn thành đưa vào khai thác.
Sớm để dẫn dắt, liên kết, thống nhất toàn bộ dữ liệu trong cơ quan nhà nước về các ngành, lĩnh vực.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị cần phải có quyết tâm cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt, hiệu quả, thực hiện có trọng tâm, trọng điểm.
Sử dụng tài nguyên dữ liệu một cách thiết thực, hiệu quả, có tính kết nối liên thông cao.
Không chỉ thực hiện công tác quản lý con người, an ninh trật tự, phòng chống tội phạm.
Mà còn phải phục vụ cho các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và các nhiệm vụ cấp bách khác như hiện nay là kịp thời phục vụ cho công tác phòng chống dịch Covid-19.
Đây cũng là một cái cơ sở dữ liệu dùng chung các ông chị ạ.
Thì mình phải trên cơ sở mình tích hợp lại để cho nó tránh cái lãng phí.
Dữ liệu là tài nguyên nhưng khác với tài nguyên truyền thống.
Tài nguyên dữ liệu càng được khai thác sử dụng nhiều thì không bị mất đi.
Mà ngược lại lại càng tạo ra giá trị gia tăng.
Thủ tướng đề nghị thời gian tới, Bộ Công an, các bộ ngành địa phương.
Phối hợp xử lý những khó khăn vướng mắc bất cập về thể chế, cơ chế, chính sách, thẩm quyền.
Trách nhiệm trong quá trình triển khai dự án, tiếp tục hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân, đảm bảo dữ liệu chính xác được bổ sung.
Cập nhật thường xuyên, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn hệ thống dữ liệu.
Thông tin dữ liệu phải thống nhất theo tiêu chuẩn, hoạt động thông suốt, đem lại hiệu quả cao nhất.
Tiếp tục đẩy mạnh kết nối, liên thông, tương tác và cung cấp các dịch vụ công trực tuyến giữa chính phủ.
Với các bộ ngành, cơ quan quản lý hành chính các cấp, các tổ chức chính trị, xã hội liên quan.
Lưu ý là cần thường xuyên rà soát hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bảo đảm kế thừa, kết nối, chia sẻ, dùng chung, không trùng lắp, tiết kiệm, hiệu quả.
Tinh thần chung là như vậy.
Những nội dung nào trong cơ sở dữ liệu dân cư đã có mà có thể chia sẻ được.
Không ảnh hưởng đến bảo mật thì các bộ ngành khác tận dụng, không phải đầu tư mới.
Nghiên cứu triển khai ứng dụng để khai thác, sử dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Không chỉ phục vụ nhu cầu quản lý của lực lượng công an.
Mà còn phục vụ các mặt công tác quản lý nhà nước.
Và phục vụ ngày càng tốt hơn yêu cầu của người dân, doanh nghiệp rồi các cái dịch vụ.
Xây dựng quy định về phí, lệ phí khai thác để phù hợp với thực tiễn.
Bảo đảm duy trì hoạt động của cơ sở này một cách bền vững, ổn định và lâu dài.
Thủ tướng cũng đề nghị công tác khen thưởng cần được chú trọng.
Đồng thời xử lý nghiêm minh đối với những sai phạm.
Tăng cường công tác thông tin, truyền thông đến các tầng lớp nhân dân.
Để nhân dân hiểu rõ những tiện ích cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân mang lại.
Để người dân tích cực tham gia quá trình xây dựng.
Duy trì các cơ sở dữ liệu quan trọng này.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng những nỗ lực đổi mới, quyết tâm của các cấp các ngành.
Trong xây dựng và vận hành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và quản lý căn cước công dân.
Sẽ được người dân và doanh nghiệp đón nhận tích cực, hưởng ứng ủng hộ và quan tâm giúp đỡ.
Thủ tướng mong muốn toàn thể lực lượng công an nhân dân tiếp tục nêu cao phẩm chất cao đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn và nghiêm túc tiếp thu ý kiến chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định hai hệ thống này sẽ chính thức đi vào hoạt động vào ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Cũng là thời điểm luật cư trú sửa đổi sẽ có hiệu lực.
Bộ Công an sẵn sàng kết nối với các bộ, ngành, địa phương để phục vụ xây dựng chính phủ điện tử.
Và xã hội điện tử phục vụ nhân dân, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ duy trì và phát huy giá trị của hai hệ thống.
Nhiệm vụ của hai dự án trên không phải đến đây đã là kết thúc, các nhiệm vụ phía trước còn rất lớn.
Chúng ta đã hoàn thành chiến dịch xây dựng hai dự án, nhưng việc duy trì và phát huy giá trị của hai dự án này.
Cũng là một phần của những cái chiến dịch mới cũng rất khó khăn và phức tạp.
Công an các đơn vị địa phương phải nhận thức đầy đủ vấn đề này, không để các cái công việc trùng xuống.
Làm ảnh hưởng đến vận hành và phát huy giá trị của hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cũng như hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục rà soát và hoàn thành toàn bộ các công việc để hoàn thiện hai dự án.
Duy trì hoạt động thường xuyên lâu dài, nhất là bảo đảm thông tin dân cư đúng đủ sạch sống.
Và triển khai kết nối với các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các địa phương phục vụ thúc đẩy chính phủ điện tử và cái xã hội số.
Đồng thời nghiên cứu chuyển trạng thái từ việc thực hiện công tác nghiệp vụ từ thủ công sang ứng dụng khoa học công nghệ.
Trên cơ sở khai thác dữ liệu về dân cư quốc gia và căn cước công dân, góp phần nâng cao hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tạo môi trường xã hội trật tự kỷ cương, an toàn lành mạnh, phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Và đảm bảo cái cuộc sống lành mạnh, bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các bộ ngành, ubnd các địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Triển khai kết nối các cơ sở dữ liệu, khai thác, ứng dụng dữ liệu dân cư và căn cước công dân.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý trên các lĩnh vực, cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho nhân dân.
Hưởng các tiện ích mà công nghệ mang lại.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ đã trao tặng bằng khen cho Công an tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các cá nhân.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong quá trình thực hiện hai dự án.
Bộ Công an tặng bằng khen cho 15 công an địa phương vì đã hoàn thành tốt các chỉ tiêu được giao.
Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã ký quyết định khen thưởng với hình thức mới kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư dành cho các cá nhân có đóng góp vào quá trình triển khai hai dự án.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an có buổi tiếp ngài Dominic Raab, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Anh.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Anh sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Anh ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu và đạt nhiều thành tựu đáng ghi nhận trên các lĩnh vực hợp tác.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các hiệp định.
Bản ghi nhớ về tương trợ tư pháp, nhận trở lại công dân và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong đó tập trung đẩy mạnh cơ chế chia sẻ thông tin trong lĩnh vực chống khủng bố.
Tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh mạng, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em, nhập cư bất hợp pháp.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng chúc mừng nước Anh đã triển khai tiêm phòng vaccine COVID-19 rộng rãi.
Kiểm soát tốt dịch bệnh, đồng thời mong muốn hai nước sớm mở lại đường bay trực tiếp.
Tiến hành trao đổi thương mại, du lịch và các đoàn công tác.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao và Phát triển Anh Dominic Raab tin tưởng.
Những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia Anh và Việt Nam sẽ ngày càng phát triển lên tầm cao mới.
Đồng thời khẳng định trên cương vị công tác của mình sẽ thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa các cơ quan thực thi pháp luật Anh với Bộ Công an Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai nước theo hướng ngày càng hiệu quả.
Thiết thực hơn nữa trên lĩnh vực đảm bảo trật tự an toàn xã hội, phòng chống các loại tội phạm, tương xứng với tiềm năng hợp tác, phù hợp với nguyện vọng của nhân dân hai quốc gia.
Cập nhật diễn biến dịch COVID-19, ngày hôm nay đã có 93 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cũng riêng trong tối ngày hôm nay, Bộ Y tế thông báo Việt Nam có thêm 97 ca mắc mới, nâng tổng số ca mắc trong ngày hôm nay lên 248 ca.
Cụ thể, có 9 ca nhập cảnh đã được cách ly ngay, 88 ca còn lại ghi nhận trong nước.
Trong đó nhiều nhất là 63 ca tại thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Giang 12 ca, còn lại là ở Bắc Ninh, Hưng Yên, Nghệ An và Hà Nội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chỉ tính riêng trong ngày hôm nay đã ghi nhận thêm 100 trường hợp nhiễm mới.
Phó Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đã yêu cầu các sở ban ngành, UBND thành phố Thủ Đức và 22 quận huyện về việc khai báo y tế điện tử tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, từ ngày 24 tháng 6 sẽ ứng dụng việc khai báo y tế điện tử trên địa bàn tp hcm.
Đối tượng áp dụng bao gồm người dân và các địa điểm kinh doanh, làm việc, giải trí, nơi tập trung đông người trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó là các nơi tập trung đông người, bao gồm bệnh viện, cơ sở y tế, trung cư, trường học, nhà ga, bến xe, bến tàu, nhà chờ, phương tiện giao thông công cộng.
Tại các trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối, cửa hàng cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Ubnd tp Thủ Đức và các quận huyện phối hợp Sở Y tế và đơn vị liên quan cấp tài khoản quản lý cho các đối tượng nêu trên.
Tiến hành đăng ký khai báo y tế trên hệ thống khai báo y tế điện tử, chỉ đạo hướng dẫn các đối tượng nói trên thực hiện khai báo y tế trên hệ thống khai báo y tế điện tử trước khi giao dịch.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại quận Bình Tân, bắt đầu từ 16 giờ ngày hôm nay, lực lượng y tế đã lấy hơn 243.000 mẫu xét nghiệm.
Đối với người dân tại phường An Lạc A, Bình Trị Đông, Bình Hưng Hòa A, Bình Hưng Hòa B trên địa bàn quận này.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự, chỉ trong vòng 13 giờ đồng hồ, lực lượng phòng chống ma túy công an tỉnh Điện Biên đã liên tiếp phá thành công 3 chuyên án ma túy lớn.
Bắt 4 đối tượng, số lượng ma túy thu giữ lên tới 85 bánh heroin.
Cụ thể vào 6 giờ sáng nay tại khu vực Bản Nong, thị trấn Tuần Giáo, tổ công tác công an huyện Tuần Giáo bắt quả tang hai đối tượng.
Phá A Trịa và Vàng A Thái cùng chú tại tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chân ma túy. Vật chứng thu giữ là hai bánh heroin được các đối tượng mua ở Myanmar mang về Việt Nam tiêu thụ.
Cũng trong rạng sáng nay, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Lầu A Di, trú tại huyện Điện Biên Đông, thu giữ 78 bánh heroin và nhiều vật chứng khác.
Trước đó vào chiều qua tại bản Pá Tong, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Phạm Văn Yên, trú tại huyện Mường Ảng, thu giữ vật chứng là 5 bánh heroin.
Hiện các vụ việc đang được công an tỉnh Điện Biên tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận tháng 6 năm 2020, Nguyễn Thế Dương sinh năm 1996 trú tại Hà Nội đã nhờ Nguyễn Văn Quyền sinh năm 1983 cùng trú tại Hà Nội.
Thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hitoption net.
Để mở rộng quy mô hoạt động, Dương thành lập công ty có văn phòng tại thành phố Hà Nội, thuê gần 100 nhân viên gọi điện hoặc thông qua mạng xã hội để quảng cáo, tư vấn, môi giới người đầu tư tham gia vào sàn hitoption.net.
Khi có khách hàng nạp tiền đầu tư, nhóm môi giới sẽ được hưởng hoa hồng từ 1 đến 6% từ việc giao dịch của khách hàng.
Điều đáng nói là việc giao dịch của khách hàng sẽ được robot điều khiển thắng thua theo ý muốn chủ quan của Dương.
Cách thức để Dương chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư là sau một thời gian giao dịch, người đầu tư yêu cầu được rút tiền thì Dương không cho rút và điều chỉnh robot để các tài khoản trong nhóm này liên tục bị lỗ.
Qua thu thập được tài liệu của sàn hitoption.net xác định 969 người tham gia, tổng số dư hiện tại của người đầu tư đến thời điểm kiểm tra là hơn 629.000 đô la Mỹ, tương đương gần 15 tỷ đồng.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an phát hiện nhóm đối tượng này còn quản trị hàng chục sàn giao dịch ngoại hối, tiền ảo.
Các website có dấu hiệu tổ chức kinh.
Doanh theo phương thức đa cấp.
Qua trích xuất sơ bộ 16 sàn giao dịch điện tử khác do các đối tượng quản trị, xác định có khoảng 115.726 tài khoản trên sàn.
Tổng số dư hiện tại của các sàn là hơn 7.505 tỷ đồng, tổng số tiền đã rút ra là 611 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền để điều tra xử lý về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Sau một thời gian xác lập chuyên án đấu tranh, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã khám phá thành công vụ án lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng của khách hàng bằng hình thức mua bán thẻ voucher trên mạng. Đối tượng lừa đảo được cơ quan công an làm rõ là Cao Hữu Phúc, 26 tuổi, trú tại.
đối tượng lừa đảo được cơ quan công an làm rõ là cao hữu phúc hai mươi sáu tuổi trú tại air soup đắk lắc